Cục Thương mại điện tử và Công nghệ thông tin VCITA Bộ Công Thương cho biết, trong 6 tháng đầu năm 2015 đã xử lý hơn 50 trường hợp website vi phạm, trong đó các trường hợp vi phạm chủ yếu thuộc lĩnh vực dược phẩm, thực phẩm chức năng, giày dép, mỹ phẩm, ô tô xe máy và phụ kiện, dịch vụ thiết kế website.
Có 3 trường hợp trong số này là sàn giao dịch thương mại điện tử bị xử phạt do chưa thực hiện đăng ký với cơ quan quản lý và không rà soát nội dung website.
Ngoài ra, sàn giao dịch còn vi phạm quy định về việc đăng tải thông tin giao bán các mặt hàng hạn chế kinh doanh như rượu, thuốc lá.
Đặc biệt, hai trong ba trường hợp sàn giao dịch nêu trên hoạt động theo mô hình mạng xã hội.
Vcita cho biết, thời gian tới sẽ tiếp tục mở rộng và đẩy mạnh kiểm tra hoạt động các sàn giao dịch, mạng xã hội có hoạt động theo mô hình sàn thương mại điện.